Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam VASEP dự báo xuất khẩu cá tra sang thị trường Mỹ có thể tăng trong thời gian tới, dù là Covid-19 đang ảnh hưởng tới hoạt động giao thương.
Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam cho biết, hết tháng 1, Mỹ lại vượt lên thành thị trường xuất khẩu lớn nhất của cá tra Việt Nam với giá trị đạt hơn 18 triệu đô la Mỹ, chiếm gần 18% tổng giá trị xuất khẩu cá tra.
Theo dự báo của Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, xuất khẩu cá tra sang thị trường Mỹ có thể tăng trong thời gian tới.
Cơ quan này nhìn nhận đây là cơ hội tốt cho các doanh nghiệp gia tăng xuất khẩu trong bối cảnh tiêu thụ thủy sản đang tăng rất mạnh tại Mỹ.